Tại Sơn La, sau 9 năm triển khai dự án trồng cây cao su, lần đầu tiên một phương án phân chia sản phẩm.
Giữa hộ gia đình cá nhân góp quyền sử dụng đất để hợp tác kinh doanh cao su.
Đã được tỉnh Sơn La và Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam ký kết và thống nhất triển khai thực hiện.
Theo đó, nội dung chính của phương án phân chia sản phẩm là cách tính giá trị sản phẩm mủ cao su tươi.
Được chia cho người dân góp đất. Sau khi tính toán dựa trên diện tích đất góp của người dân.
Năng suất bình quân, giá trị thị trường thì tỷ lệ chia sản phẩm của người dân được hưởng là 10%.
Trước vận chuyển và chế biến. Cơ chế thực hiện công bố năng suất bình quân giá mủ nước.
Do công ty cổ phần cao su Sơn La thực hiện, Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La cử cơ quan chuyên môn.
Thực hiện việc giám sát. Người dân góp đất trồng cao su sẽ được công ty cổ phần cao su Sơn La.
Thanh toán tiền mặt chia làm hai lần mỗi năm. Sau khi hết chu kỳ khai thác, vườn cây cao su.
Được thanh lý, giá trị thu hồi thanh lý từ gỗ củi cũng được phân chia theo tỷ lệ như hình thức chia sản phẩm cho người dân.